các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quan đến dự án đầu tư xây dựng công trình Hạc Thành Tower, thành phố Thanh Hóa. Hai đối tượng gồm Nguyễn Bá Hùng, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính, thời điểm có hành vi sai phạm.
Hiện là tỉnh ủy viên, bí thư tỉnh huyện ủy, chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Như Xuân.
Ủy viên Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Và Văn Xuân Hùng, nguyên trưởng phòng quản lý công sản Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong quá trình giao đất, xác định giá đất cho công ty Sông Mã.
Để đầu tư xây dựng công trình Hạc Thành Tower.
Bị can Hùng đã thực hiện hành vi làm trái công vụ.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước tổng số tiền gần 56 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Bá Hùng là người chủ trì họp liên ngành xác định giá đất.
Trực tiếp ký tờ trình tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Phê duyệt giá đất để giao cho công ty sông Mã.
Vào ngày 24 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thành Khang.
Nguyên giám đốc Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện Đồng Phú.
Năm tù giam.
Đỗ Thị Hồng Thu, nguyên cán bộ Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên.
Bốn năm tù.
Và Nguyễn Thị Thanh, nhân viên văn phòng tại công ty Grenga, khu công nghiệp Đồng Xoài 2.
6 năm tù giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo có trạng, trong các năm 2017 và hai nghìn mười bảy.
Nguyễn Thành Khang đã lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái công vụ.
Cùng với Nguyễn Thị Thanh lập khống hồ sơ để trung tâm ký kết 60 hợp đồng dạy nghề.
Với Sở Lao động Thương minh và Xã hội tỉnh Bình Phước và Phòng Lao động Thương minh và Xã hội huyện Đồng Phú.
Sau đó Nguyễn Thị Thanh và Đỗ Thị Hồng Thu lập khống hồ sơ chứng từ quyết toán kinh phí.
Tổ chức đào tạo 59 lớp dạy nghề may công nghiệp và một lớp đan lát với tổng số tiền là hơn 2 tỷ 700 triệu đồng.
Để sử dụng chi cho các nội dung không liên quan đến việc tổ chức dạy nghề cho người lao động.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Công an quận Ngô Quyền, công an thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đại Quang.
Tạm trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Quang chính là hung thủ gây ra vụ giết người vào tối ngày 18 tháng 7.
Tại đường Nguyễn Bình Khiêm, phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền.
Vào hồi 20 h 10 phút ngày 18 tháng 7, tại khu vực trước cửa số 16 Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Lạch Chay Ngô Quyền, Hải Phòng xảy ra va chạm giữa xe mô tô mang biển kiểm soát.
B bảy sáu mươi một nghìn ba trăm bốn mươi hai với xe mô tô do Nguyễn Đại Quang điều khiển.
Chở theo một người phụ nữ đi cùng chiều.
Sau cú va chạm giữa hai bên xảy ra cãi vã. Khi đi đến trước cửa số 122 Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Lạch Tray Ngô Quyền, Hải Phòng, cả hai dừng xe lại, xảy ra xô xát.
Đối tượng Quang đã dùng con dao mang theo từ trước lao vào đâm và chém người điều khiển xe máy.
Mang biển kiểm soát 36 B 7 61342 khiến cho nạn nhân bị thương tích và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau đó đối tượng Quang đã lên xe mô tô cùng người phụ nữ rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Khẩn trương xác minh làm rõ và truy bắt đối tượng gây án.
Tại cơ quan công an, đối tượng Quang đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố.
Để tạm giam đối tượng Vi Minh Đạt trú tại thôn Vàng Can, xã Cao Minh, huyện Tràng Định.
Về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Qua điều tra vào tháng 8 năm 2021, nạn nhân sinh năm 2009 là em họ của Đạt qua nhà chơi.
Trong lúc nhờ nạn nhân giữ hộ thang để thay bóng điện trần nhà, Đạt đã bất ngờ có hành động khiếm nhã với nạn nhân.
Đến tháng 11 năm 2021, Đạt gọi một nạn nhân khác sinh năm 2006, trú cùng xã đến chơi.
Rồi thực hiện hành vi ở vùng nhạy cảm khiến nạn nhân hốt hoảng chạy về nhà.
Vào tối ngày 30 tháng 6, sau khi tổ chức nhậu nhẹt với bạn bè, Đạt tiếp tục có hành vi dâm ô đối với em họ.
Chỉ khi nạn nhân rằng co dùng tay chân đẩy đạp vào người Đạt thì Đạt mới chịu dừng lại.
Hiện công an huyện Tràng Định vẫn đang tiếp tục củng cố hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.

Thưa quý vị, thời gian vừa qua tại các địa phương trên cả nước, lực lượng công an đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây ổ nhóm các đối tượng tội phạm mua bán người.
Chúng đã triệt để lợi dụng mạng xã hội để làm quen rụ rỗ người dân.
Trong đó có cả phụ nữ, trẻ em gái có tư tưởng muốn thoát ly và tìm kiếm việc làm.
Từ đó, tội phạm đã hình thành đường dây đưa người xuất cảnh trái phép sang Campuchia với lời hứa hẹn việc nhẹ thu nhập cao.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Thường xuyên vào mạng xã hội lại đang có nhu cầu tìm kiếm việc làm có mức thu nhập cao.
Người đàn ông này đã bị thu hút bởi những lời quảng cáo mời chào từ các tập đoàn tài chính hay các công ty lớn với mức lương từ 20 triệu đến 30 triệu đồng một tháng.
Thì nó đánh, rồi nó bán đi công ty khác với giá cao hơn để lấy lời.
thực tế khi qua campuchia nạn nhân bị đưa vào làm việc tại các tụ điểm hoạt động lừa đảo như đánh bạc trực tuyến
Thực tế khi qua Campuchia, nạn nhân bị đưa vào làm việc tại các tụ điểm hoạt động lừa đảo như đánh bạc trực tuyến.
Kinh doanh tiền ảo, cưỡng ép nạn nhân phải tìm cách lừa đảo được số tiền hàng trăm triệu đồng mỗi ngày.
Nếu không đạt yêu cầu, chúng sẽ đánh đập hành hạ và bị bán sang các chủ sử dụng lao động khác.
Khi nạn nhân không chịu nổi đòi về, chúng yêu cầu phải trả khoản tiền lớn để chuộc về.
Có trường hợp bỏ trốn khi chưa có tiền chuộc đã bị các đối tượng sử dụng lao động đánh đập ngược đãi và bán sang các cơ sở khác.
nếu không đạt yêu cầu chúng yêu cầu phải trả khoản tiền lớn để chuộc về
nếu không đạt yêu cầu chúng yêu cầu phải trả khoản tiền lớn để chuộc về